Mời quý vị cùng điểm qua các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần. Tại buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Y tế Lao động và Phúc lợi Nhật.
Bản Kato Katsunobu, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ Việt Nam-Nhật Bản đang ngày càng phát triển tốt đẹp trên mọi lĩnh vực.
Trên cơ sở hợp tác y tế hai nước không ngừng được mở rộng và nâng cao, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Bộ Y tế Lao động và Phúc lợi Nhật Bản mở rộng hợp tác với Cục Y tế và các bệnh viện của Bộ Công an Việt Nam trong lĩnh vực y tế, chăm sóc sức khỏe, đặc biệt là các công nghệ mới, kỹ thuật hiện đại mà Nhật Bản có thế mạnh.
Hiện Bộ Công an Việt Nam đã tham gia vào lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc và vừa triển khai thành công đoàn cứu nạn cứu hộ sang Thổ Nhĩ Kỳ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Nhật Bản hỗ trợ các chương trình đào tạo, tập huấn, chia sẻ kinh nghiệm và nâng cao năng lực quân y, khám chữa bệnh cho cán bộ chiến sĩ y tế Công an Việt Nam.
Chiều ngày 4 tháng 5, tại buổi tiếp xúc cử tri thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên, trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm đã trao đổi với cử tri về tình hình kinh tế xã hội, công tác bảo đảm an ninh trật tự từ đầu năm 2023 đến nay.
Đồng thời thông tin thêm về các dự án luật mà Bộ Công an đã và đang đề xuất trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Đối với các ý kiến kiến nghị đề nghị của cử tri thuộc thẩm quyền của địa phương, Đại tướng Tô Lâm đề nghị các cơ quan có chức năng.
Nhiệm vụ thẩm quyền, chủ động có văn bản trả lời gửi tới các cử tri có ý kiến kiến nghị nêu trên.
Dịp này, Đại tướng Tô Lâm cũng đã trao 50 bộ máy tính tặng các trường học trên địa bàn thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Belarus, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có các cuộc hội đàm với Chủ tịch Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus Alexei Volkov.
Với Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Ivan Tertel, với Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Vadim Sinyavsky.
Dự phát biểu tại hội thảo khoa học thực hành quốc tế lần thứ 3, giám định tư pháp, lý luận và thực tiễn trong điều kiện hiện nay.
Và dự lễ kỷ niệm 10 năm ngày thành lập Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus.
Tại các cuộc hội đàm, các bên đều thống nhất tiếp tục đẩy mạnh hợp tác phòng chống tội phạm có tổ chức.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm khủng bố, các loại tội phạm mới và các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Tăng cường hơn nữa trong hợp tác đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ.
Nghiên cứu khả năng cách thức mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực khác mà hai bên có thế mạnh cùng quan tâm.
Phát biểu tại buổi làm việc tại Ninh Bình, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực tổ công tác triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Yêu cầu việc thực hiện đề án 06 tại Ninh Bình cần khắc phục những tồn tại hạn chế, khẩn trương rà soát.
Phân công cụ thể và chỉ đạo quyết liệt, tìm hướng khắc phục hạ tầng, thiết bị, phần mềm, dữ liệu.
Cổng dịch vụ công trực tuyến, đảm bảo dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống gắn với nâng cao hiệu quả công tác quản lý cư trú.
Quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, phục vụ công tác phòng chống tội phạm trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, lực lượng công an chính quy về xã là một chủ trương mới, một luồng gió mới mang lại nhiều tín hiệu.
Và tạo nên sự chuyển biến tích cực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ngay tại cấp cơ sở.
Tuy nhiên hiện nay, phần lớn công an cấp xã chưa có trụ sở làm việc độc lập mà phải sử dụng chung với trụ sở của Ủy ban nhân dân xã.
Ngày hôm nay, tại xã Thanh Đức, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, Ủy ban nhân dân huyện Vị Xuyên đã tổ chức lễ khánh thành.
Và bàn giao công trình trụ sở công an xã Thanh Đức. Đây là trụ sở công an xã đầu tiên trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Thanh Đức là một trong năm xã biên giới của huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang với 98% dân số là người dân tộc thiểu số.
Cơ sở vật chất của công an xã Thanh Đức còn thiếu phòng làm việc, nhà lưu trú và các công trình phụ trợ.
Tháng 11 năm 2022, công trình trụ sở công an xã Thanh Đức bắt đầu được khởi công xây dựng với kết cấu nhà làm việc 2 tầng.
Tổng diện tích mặt sàn 350 m hai, gồm có phòng tiếp dân, phòng trực ban, kho lưu vật chứng, phòng làm việc và phòng ngủ.
Của cán bộ chiến sĩ, phòng tạm giữ hành chính và các hạng mục phụ trợ như bếp, nhà vệ sinh, nhà để xe.
Sau 6 tháng thi công, đến nay công trình đã hoàn thành 100% khối lượng thiết kế với tổng mức đầu tư 3,2 tỷ đồng.
Đủ điều kiện bàn giao cho đơn vị công an xã Thành Đức tiếp nhận sử dụng, đưa xã Thành Đức trở thành xã đầu tiên khánh thành trụ sở công an xã.
Đây cũng là một trong những xã hoàn thành chỉ tiêu về cấp căn cước công dân sớm nhất trong toàn.
xin chào và hẹn gặp lại ở các video sau
Huyện Vị Xuyên là chúng tôi phấn đấu là đến quý 1 năm 2024 chúng tôi sẽ đưa toàn bộ 24 trụ sở công an xã vào hoạt động để phục vụ cho công tác an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
đối với huyện việt duyên chúng tôi sẽ đưa toàn bộ hai mươi bốn trụ sở công an